Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng và lực lượng chức năng vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển.
Chở 75.000 khẩu trang không rõ nguồn gốc đi tiêu thụ.
Qua khai thác nhanh, lái xe khai nhận toàn bộ số hàng trên được vợ chồng Phạm Văn Thắng.
Sinh năm 1989, ở xã Lý Học, huyện Vĩnh Bảo, mua từ tháng 6 năm 2020 tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Hoàng Dũng GB, trụ sở tại thị trấn Gia Bình, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Được cất trong kho ở xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Bảo. Lợi dụng tình hình dịch bệnh, đối.
Đối tượng đã mang số lượng khẩu trang trên đi tiêu thụ kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm kê xác định tổng số khẩu trang y tế là 75.000 chiếc, khẩu trang 4 lớp.
Được chứa trong 30 thùng.
Tại cơ quan công an, chủ hàng không xuất trình được hóa đơn, giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Hiện công an huyện Vĩnh Bảo đang tiếp tục điều tra theo quy định.